Thưa quý vị, thời tiết Bắc Bộ trong ngày cuối cùng của năm 2021, tuy sáng sớm nay trời còn có mưa và khá rét.
Thế nhưng sau đó trong ngày trời sẽ nhanh chóng tạnh ráo và hửng nắng với mức nhiệt độ cao nhất vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Giao động trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Nắng lên giúp cảm giác rét giảm bớt, nhưng tới tối và đêm nhiệt độ lại giảm xuống thấp 13 đến 16 độ.
Vùng núi dưới 13 độ và vùng núi cao còn dưới 10 độ, trời rét.
Quý vị hãy chuẩn bị trang phục đủ ấm để đảm bảo sức khỏe nếu tham gia các hoạt động đón năm mới trong thời điểm này.
Vâng thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thì đêm nay Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa.
Cũng như là không tổ chức các điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật và đếm ngược countdown chào năm mới như các năm trước.
Chúng ta hãy hạn chế tham gia các hoạt động đông người mừng đón năm mới.
Hãy tuân thủ nguyên tắc 5K, nâng cao ý thức tự bảo vệ sự an toàn cho bản thân và những người xung quanh.